Người dân thành phố Hồ Chí Minh tấp nập đến các tiệm vàng tìm mua trang sức để cầu may trong năm mới.
Ngày vía thần tài năm nay trùng với ngày Valentine nên không khí tại các cửa hàng lại càng nhộn nhịp đông đúc.
Ghi nhận của phóng viên tại các cửa hàng kinh doanh vàng bạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
6 giờ sáng, không khí tại cửa hàng này đã tấp nập người mua bán.
Theo quan niệm dân gian, ngày vía thần tài được xem là ngày đẹp nhất để sắm sửa lễ vật cúng thần tài.
Cầu mong một năm sung túc.
Đối với những người tin vào phong thủy, màu sắc của kim loại vàng mang lại may mắn, phú quý.
Năm nay, ngày Vía Thần Tài lại cũng chính là ngày lễ tình nhân.
Nên rất nhiều người đã đến các cửa hàng này từ sáng sớm để mong chọn được những sản phẩm vàng phù hợp.
Cũng như rước vía thần tài.
Hôm nay là ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng, cho nên là mình cũng chọn một cái vàng thẻ có chữ tài.
Để cầu mong là được may mắn năm nay.
Bên cạnh những khách hàng đến trực tiếp cửa hàng để mua vàng lấy may.
Có một số lượng lớn khách hàng đã chọn mua trực tuyến để tránh tình trạng chen chúc xếp hàng.
Đại diện doanh nghiệp kinh doanh vàng cho biết, doanh nghiệp đã chuẩn bị cho ngày vía thần tài.
Từ trước Tết Nguyên đán để kịp phục vụ nhu cầu của người dân.
Bên cạnh những sản phẩm truyền thống, năm nay còn có các bộ sưu tập trang sức kim tiền.
Bộ vòng tay phong thủy và đặc biệt là vòng tay đính cham heo vàng.
Năm nay thì lượng khách hàng có đông hơn.
Năm nay nó có một cái điều đặc biệt là cái ngày thần tài lại trùng với cái ngày 14 tháng 2.
Thành ra là cái lượng khách hàng cũng đa dạng hơn.
Có nhiều bạn trẻ tới mua hàng hơn là năm ngoái.
Về các sản phẩm thì năm nay mình có đưa ra sản phẩm kim hợi, vòng trang kim hợi.
Cũng như là các miếng tài lộc của Kim Hợi.
Ngoài ra thì các sản phẩm cho các bạn trẻ làm quà tặng trong chương trình 14 tháng 2.
Thì cũng có rất là nhiều sản phẩm từ silver cũng như là các sản phẩm nữ trang kim cương.
Nữ trang đá màu.
CZ mình đã chuẩn bị rất là đầy đủ cho khách hàng.
Lượng khách hàng năm nay đông hơn so với năm ngoái.
Để đáp ứng nhu cầu của khách hàng, cửa hàng hôm nay sẽ mở cửa sớm hơn.
Và đóng cửa muộn hơn so với ngày thường.